Tối mùng 4 tháng 5, chương trình Ngôi làng châu Âu chính thức khai mạc.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ những ngày văn hóa châu Âu do phái đoàn Liên minh châu Âu cùng 18 đại sứ quán các nước thành viên.
Và các trung tâm văn hóa châu Âu tổ chức nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao với nhiều nước thuộc Liên minh châu Âu trong năm 2000.
Chương trình diễn ra trong 3 ngày từ mùng 4 đến mùng 6 tháng.
Ngôi làng châu Âu có gần 30 sự kiện phong phú từ hòa nhạc thể thao, chương trình biểu diễn văn hóa, thời trang.
Tới các trò chơi sáng tạo dành cho trẻ em và các hoạt động tương tác kiến thức thú vị.
Đến với ngôi làng châu Âu trong những ngày này, người dân Hà Nội và các du khách sẽ được hòa mình vào không gian văn hóa châu Âu.
Để cảm nhận và hiểu rõ hơn về sự đa dạng văn hóa của châu Âu, từ văn hóa nghệ thuật cho đến ẩm thực, thời trang và phong cách sống.